Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, dưới tác động của rãnh mây rông và khối không khí lạnh.
Trong đêm nay và ngày mai, miền Bắc sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Riêng thời điểm từ chiều tối và đêm mai, mưa rào và rông sẽ tăng lên ở diện nhiều nơi.
Với nhiều điểm mưa vừa, mưa to và rông.
Nguy cơ cao xuất hiện lốc sét, mưa đá và cả gió giật mạnh.
Nhiệt độ trong ngày mai ở Bắc Bộ sẽ phổ biến trong khoảng từ 26 đến 29 độ.
Cùng với mưa thì đêm mai miền Bắc sẽ chuyển rét.
Với mức nhiệt giảm mạnh chỉ còn từ 16 đến 19 độ.
Riêng vùng núi phía Bắc nhiệt độ còn giảm thấp hơn, chỉ từ 13 tới 16 độ.
Vùng núi cao có nơi dưới 11 độ, có nơi rét đậm rét hại.
Trưa và chiều mai, khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi sẽ chuyển nhiều mây.
Và có mưa ở nhiều nơi, nền nhiệt sẽ phổ biến trong khoảng từ 29 cho tới 31 độ.
Càng về tối và đêm mai, mưa sẽ gia tăng, cường độ đạt cấp mưa vừa, mưa to.
Có nơi mưa rất to kèm theo rông mạnh.
Trong cơn dông có thể kèm theo các hiện tượng lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Người dân cần hết sức lưu ý.
Khu vực Bình Định đến Bình Thuận trong ngày mai có nắng gián đoạn.
Chiều tối có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 30 tới 32 độ.
Nam Bộ vẫn chịu tác động của hai hệ thống gây mưa ở phía Nam.
Đó là dạnh áp thấp xích đạo và nhiễu động trong đới gió đông.
Vì thế chiều và tối ở đây vẫn có mưa rào và dông rải rác, thậm chí vùng mưa còn lan.
Cả khu vực phía nam của Tây Nguyên là Đắk Nông và Lâm Đồng.
Nhưng khu vực này ít có khả năng xuất hiện mưa vừa mưa to như ở Nam Bộ.
Nguy cơ về lốc xoáy và gió giật vẫn có khả năng xảy ra.
Nên bà con ở các khu vực cần hết sức lưu ý.
Đó là thời tiết về chiều và tối.
Còn thời gian từ sáng cho đến trưa.
Cả Nam Bộ và Tây Nguyên vẫn có được những khoảng tạnh ráo và có nắng.
Nhiệt độ ở Tây Nguyên phổ biến từ 29 đến 32 độ.
Còn tại Nam Bộ, mức nhiệt từ 30 đến 33 độ.
Trên biển do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Nên từ chiều ngày mai, ở khu vực Vịnh Bắc Bộ sẽ có gió đông bắc mạnh cấp 6.
Sau tăng dần lên cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét khiến cho biển động mạnh.
Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, sau tăng dần lên cấp 7.
Có lúc cấp 8, giật cấp 9.
Sóng biển cao từ 4 đến 6 mét khiến cho biển động mạnh.
Từ ngày 13 tháng 11, vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Và phía bắc khu vực giữa Biển Đông.
Có gió đông bắc mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 tới 3,5 mét khiến cho biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai.
Tại các tỉnh thành phố.
Trong.
các tỉnh thành phố